Vẫn còn có những vụ cháy xảy ra mà không hề có chuông báo cháy. Trong quá trình nghiệm thu thì không phải là cái nào cũng nghiệm thu cho người ta nếu người ta chưa thực hiện tất cả những các cái nghĩa vụ ở bên trên. Thì cái này là cái vai trò của nhà nước trong quá trình tổ chức nghiệm thu những cái công trình này là phải kiểm soát rất chặt chẽ, chứ không thể nói kiểu cứ nghiệm thu cho nợ rồi là trả thì nó sẽ rất là khó khăn cho cái người sử dụng sau đấy vào.
Ngay lúc này, cần nhìn nhận nghiêm túc hơn vai trò, trách nhiệm của chủ đầu tư, các cơ quan quản lý nhà nước, kiên quyết áp dụng những biện pháp mạnh tay đối với chủ đầu tư chây ì, cố tình phớt lờ các quy định của pháp luật và coi thường tính mạng, tài sản của người dân.
Theo số liệu thống kê của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, trong 3 tháng đầu năm, cả nước xảy ra hơn 1.000 vụ cháy khiến 31 người thiệt mạng.
Bên cạnh đó cũng tồn tại một thực tế đáng báo động, đó là rất nhiều người dân đang thiếu kiến thức về kỹ năng thoát hiểm, dù là những kỹ năng cơ bản.
Thời gian qua, công tác tuyên truyền kiến thức về phòng cháy chữa cháy của cơ quan hữu trách và các chủ đầu tư đến với người dân.
Còn mang nặng tính hình thức. Tình trạng có những người dân chưa bao giờ cầm đến, chứ đừng nói là biết cách sử dụng bình cứu hỏa là khá phổ biến. Cái hiểu biết về cái đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đối với các nhà cao tầng còn hạn chế, không biết sử dụng chính cái phương tiện này đấy. Tôi nói ví dụ như.
Là bình chữa cháy, ví dụ như là họng nước chữa cháy, có nhiều người dân còn không biết sử dụng. Liên tục các vụ cháy xảy ra từ nhà máy, nhà riêng rồi chung cư.
Nhưng người dân thì vẫn cứ mơ hồ với kiến thức phòng cháy chữa cháy và thoát hiểm. Khi mà xảy ra cháy với các cái hệ thống phòng cháy chữa cháy ở tòa nhà như thế này thì cực kỳ nguy hiểm, bởi vì bà con không biết chạy ra đâu cả, không được ai hướng dẫn.
nhưng không bao giờ có những người dân có thể sử dụng bình cứu hỏa
Người dân đóng vai trò vô cùng quan trọng, bởi nếu người dân phát hiện đám cháy sớm và có kỹ năng xử lý phòng cháy chữa cháy tại chỗ kịp thời, đúng quy trình.
Thì đám cháy sẽ được kiểm soát phần nào và hậu quả tai nạn do cháy nổ gây ra sẽ được giảm thiểu.
Và quan trọng hơn, nhiều người sẽ thoát nạn chính là nhờ những kỹ năng sinh tồn này.
Quy định về bảo hiểm cháy nổ trong trung cư đã có từ lâu, nhưng nhiều năm nay cả chủ đầu tư và người dân đều hầu như không thực hiện.
Nguyên nhân chính là chủ đầu tư sợ tốn kém, còn người dân thiếu thông tin, hiểu biết chưa đầy đủ về quy định liên quan đến việc bảo vệ tính mạng, tài sản của mình.
Ghi nhận của phóng viên chương trình.
Tại rất nhiều chung cư đã từng xảy ra cháy nổ, khi được hỏi đến việc mua bảo hiểm phòng chống cháy nổ.
Thì câu trả lời chúng tôi nhận được từ phía các cư dân đều là chưa bao giờ được chủ đầu tư đề cập đến vấn đề này.
Khu dân cư tôi rất là lo vì mình chưa mua được bảo hiểm.
Nó xảy ra cái thì nói chung là trong tòa nhà này nói chung là người dân là thiệt thiệt nhất.
Chủ đầu tư thì phớt lờ, không mấy quan tâm đến quy định mua bảo hiểm cháy nổ, còn người dân cũng thiếu hiểu biết, mơ hồ về việc này.
Đa số cho rằng việc mua bảo hiểm là trách nhiệm của chủ đầu tư.
Trong khi người dân cũng phải có trách nhiệm mua bảo hiểm cho phần tài sản riêng trong căn hộ của mình.
Tình trạng này diễn ra tại nhiều khu chung cư.
Chủ đầu tư bên tôi thì cũng chưa yêu cầu là cư dân ở chung cư phải mua cái bảo hiểm như thế này.
Theo thống kê của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội, tính đến ngày 31 tháng 5 năm 2000.
Trên địa bàn có 79 khu chung cư vi phạm về các quy định phòng cháy chữa cháy.
Nghị định 23 năm 2018 của Chính phủ ban hành mới đây có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 năm 2019.
Một lần nữa quy định về bảo hiểm cháy nổ bắt buộc đối với các công trình nhà ở, dân sinh.
Trong đó bao gồm.